Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội nghe một loạt báo cáo, trong đó có đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Đề án này chỉ rõ vùng dân tộc thiểu số và miền núi hiện có 118 văn bản chính sách còn hiệu lực.
Do nhiều cơ quan chủ trì xây dựng, quản lý, tổ chức thực hiện nên nguồn lực bị phân tán, dàn trải, khó lồng ghép, hiệu quả không cao, khó xác định rõ trách nhiệm.
Một số chỉ tiêu đề ra đến nay chưa đạt được, các chính sách dân tộc ban hành nhiều nhưng thiếu tính hệ thống đồng bộ.
Chính sách còn giàn trải, manh mún, trồng chéo, đa số chính sách chưa được bố trí đủ nguồn lực, định mức hỗ trợ thấp.
Hội đồng bào dân tộc nhất trí với 11 chính sách lớn cần tiếp tục rà soát, điều chỉnh, bổ sung để thực hiện trong giai đoạn
Và đề nghị cơ quan soạn thảo phân tích, đánh giá sâu sắc thêm việc đề xuất tiếp tục điều chỉnh, bổ sung giữ lại 11 chính sách trong giai đoạn.

Và không tiếp tục thực hiện 4 chính sách đang thực hiện ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi hiện nay. Sự cần thiết xây dựng đề án như lý do cơ quan soạn thảo đã.